Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng lãnh đạo các bộ ngành trung ương đã làm việc với tỉnh Hậu Giang về tình hình phát triển kinh tế xã hội, thực hiện các nghị quyết của Trung ương về phát triển kinh tế tập thể, sắp xếp các công ty nông lâm trường.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao tỉnh Hậu Giang đã hoàn thành toàn diện và vượt mức 19 trên 19 chỉ tiêu kinh tế xã hội trong những năm qua.
Về việc thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 9 về phát triển kinh tế tập thể, Phó Thủ tướng đánh giá Hậu Giang đã phát triển mạnh mẽ các mô hình hợp tác xã, tổ hợp tác trên địa bàn với các cách làm bài bản.
Tiếp tục đẩy mạnh cái tái cơ cấu ngành nông nghiệp, ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao và thứ hai nữa là tổ chức lại sản xuất mà nòng cốt là các hình thức kinh tế hợp tác, hợp tác xã, đầu tư chăm sóc, chăm lo để phát triển về du lịch, làm sao Hậu Giang nó thành một cái điểm đến tiêu biểu của khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Tuy nhiên, Phó Thủ tướng cho rằng kinh tế của Hậu Giang vẫn còn khó khăn, số lượng doanh nghiệp còn ít, cần tập trung phát triển mạnh số lượng doanh nghiệp trong thời gian tới theo mục tiêu của chính phủ.
Bên cạnh đó, Hậu Giang tiếp tục quan tâm đầu tư phòng chống ngập mặn, không để xảy ra tình trạng ngập mặn diện rộng như năm 2016.
Phó Thủ tướng đề nghị địa phương quan tâm truyền thông về hợp tác xã kiểu mới dựa trên các lợi ích kinh tế và phát huy.
Hơn nữa vai trò của kinh tế hộ trong nền kinh tế thị trường mà không triệt tiêu vai trò của kinh tế hộ gia đình.
Bên cạnh đó, Hậu Giang cần tập trung thực hiện các đề án phát triển 15.000 hợp tác xã hiệu quả vào năm 2020 và đề án mỗi xã một sản phẩm OCOP của chính phủ gắn với xây dựng nông thôn mới và cơ cấu lại sản xuất nông nghiệp.